Ngày 22 tháng 12, tại Nhà văn hóa học sinh, sinh viên Hà Nội đã diễn ra chương trình nghệ thuật Gala Giai điệu mùa xuân.
Trải qua 4 năm tổ chức và hoạt động, Gala Giai điệu mùa xuân đã được đông đảo quý vị phụ huynh và các em học sinh đón nhận nhiệt tình, đầy hứng khởi.
Chương trình Gala Giai điệu mùa xuân là một sân chơi âm nhạc dành cho tất cả các em nhỏ ở Hà Nội và khu vực lân cận.
Chương trình năm nay có tổng số 34 tiết mục của 11 đơn vị và hơn 260 học sinh tham gia.
Chương trình là sự kết hợp của nhiều hình thức biểu diễn phong phú, sinh động như solo piano, đồng diễn hòa tấu, múa, khiêu vũ hiện đại, đồng diễn piano bốn tay, múa dân tộc.
Điểm đặc biệt của Gala Giai điệu mùa xuân năm nay là sự tham gia của các câu lạc bộ, trung tâm nghệ thuật có giảng dạy các bộ môn vẽ và tạo hình.
Triển lãm tranh và hiện vật với chủ đề mùa xuân cùng những tiết mục nghệ thuật sôi động đã góp phần tạo nên một không khí vui tươi, hứng khởi chào mừng năm mới 2020.